Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024.
Sáng nay, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với tỉnh Điện Biên tổ chức chương trình gặp mặt tri ân chiến sĩ Điện Biên.
Thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến đã từng trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Dự buổi gặp mặt có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Đỗ Văn Chiến.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Huỳnh Đảm, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Phó Chủ tịch không chuyên trách Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam, đại diện lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các ban, bộ, ngành trung ương, lãnh đạo các tỉnh, thành phố.
Tham gia chương trình gặp mặt, cùng sự tham gia của gần 140 đại biểu là các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hòa Bình.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã khẳng định tầm vóc, giá trị lịch sử vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vô hạn với Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, công lao to lớn của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh cả của quân đội nhân dân Việt Nam.
Tư lệnh của chiến dịch Điện Biên Phủ, các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc đã hiến dâng tuổi thanh xuân của mình cho Tổ quốc.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì, phối hợp với các ban bộ ngành, cơ quan ở Trung ương và 54 tỉnh, thành phố tổ chức gặp mặt, tặng quà.
Đồng chí thương binh, bệnh binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Phát biểu chào mừng tại chương trình, đồng chí Trần Quốc Cường, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên nhấn mạnh.
Trong những năm qua, Đảng bộ, chính quyền, lực lượng vũ trang nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ chính trị.
Với tinh thần chủ động, linh hoạt, đoàn kết, quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt nên đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Tại buổi lễ, đồng chí cũng khẳng định chương trình gặp mặt là sự kiện có ý nghĩa chính trị, xã hội và nhân văn sâu sắc nhằm ôn lại truyền thống cách mạng vẻ vang của dân tộc.
Thể hiện tình cảm, lòng biết ơn vô hạn đối với những người đã có công lao đóng góp cho chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, tiếp tục xây dựng và tăng cường niềm tin, ý chí quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc, xây dựng đất nước ta ngày càng phồn vinh, hạnh phúc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc cùng đoàn công tác của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại tỉnh Điện Biên, chiều nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng, Trưởng Tiểu ban An ninh Trật tự Bộ Công an.
Chủ trì họp phiên thứ hai kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sau khi nghe gần 20 ý kiến tham gia thảo luận tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là sự kiện trọng đại.
Mang ý nghĩa và giá trị lịch sử trọng đại, yêu cầu Công an tỉnh Điện Biên cần tiếp tục chủ động, phối hợp chặt chẽ hơn nữa với các ban bộ ngành trung ương.
Các cục nghiệp vụ Bộ Công an và địa phương tổ chức triển khai đồng bộ, có hiệu quả các phương án, kế hoạch bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối các đại biểu.
Khách mời trong nước và quốc tế, cũng như các địa điểm diễn ra các sự kiện, tuyệt đối không để xảy ra bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến dâng hương tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đồi 82, Nghĩa trang Liệt sĩ Ban An ninh Trung ương, Cục miền Nam.
Khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam tại huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Cùng tham dự với đoàn có đồng chí Nguyễn Thành Tâm, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Tây Ninh, đồng chí Phạm Hùng Thái, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Tây Ninh.
Lãnh đạo các cục nghiệp vụ, Ban Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.
Tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đồi 82, trong không khí trang nghiêm thành kính, đoàn đã dành phút mặc niệm.
Thực hiện nghi lễ dâng hương, bày tỏ sự tri ân sâu sắc đến các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Tại khu di tích lịch sử văn hóa, Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam, đoàn công tác của Bộ Công an và tỉnh Tây Ninh do Bộ trưởng Tô Lâm chủ trì.
Đã thành kính dâng hoa, dâng hương trước bia chiến thắng, nơi ghi danh hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng công an nhân dân đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Dâng hoa, dâng hương tại tượng đài Bác Hồ, tượng đài Cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam là địa danh lịch sử, căn cứ địa cách mạng và là niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cùng ngày, đoàn công tác do đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm dẫn đầu đã đến thăm gia đình cố anh hùng lực lượng vũ trang Phan Văn Điền, Mười Thương và gia đình cố đại tá Mai Công Sở, nguyên phó giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.
Tại đây, Đại tướng Tô Lâm gửi lời thăm hỏi, chúc sức khỏe đến thân nhân gia đình các đồng chí Mười Thương và gia đình cố Đại tá Mai Công Sở, bày tỏ sự trân trọng về những cống hiến, đóng góp của các đồng chí trong sự nghiệp cách mạng nói chung, sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói riêng.
tại đây đại tướng tô lâm gửi lời thăm hỏi chúc sức khỏe đến thân nhân gia đình các đồng chí mười thương và gia đình cố đại tá mai công sở bày tỏ sự trân trọng về những công hiến đóng góp của các đồng chí trong sự nghiệp cách mạng nói chung sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói riêng

tại đây đại tướng tô lâm gửi lời thăm hỏi chúc sức khỏe đến thân nhân gia đình các đồng chí
Kết quả buổi làm việc, hai đơn vị đã thống nhất triển khai các tăng cường phối hợp trong thời gian tới với nhiều nội dung cụ thể được đưa ra.
Trên cơ sở các nội dung họp bàn, Đảng ủy, lãnh đạo hai đơn vị thống nhất sẽ tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp giữa Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 trong thời gian sớm nhất để các hoạt động phối hợp đạt mục đích, yêu cầu đề ra.
Buổi làm việc được thực hiện nhằm tiếp tục nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác phối hợp giữa hai đơn vị, nhất là trong công tác đào tạo, bồi dưỡng.
Đồng thời, đây là dịp để hai đơn vị tiếp tục xây dựng mối quan hệ tốt đẹp, cùng hướng đến mục tiêu góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo mục tiêu, nội dung nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị đã đề ra.

Xây dựng, củng cố, duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Chỉ một thời gian ngắn nữa, bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 tới đây, luật sẽ chính thức có hiệu lực.
Những người dân đã âm thầm gắn bó nhiều năm, thậm chí là hàng chục năm với nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở sẽ được hưởng những chế độ, chính sách tương xứng và các điều kiện để hoạt động hiệu quả hơn, góp phần cùng lực lượng công an giữ vững bình yên từng địa bàn, từ sớm, từ xa.
xây dựng củng cố duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở sẽ được hưởng những chế độ chính sách tương xứng và các điều kiện để hoạt động hiệu quả hơn có phần cùng lực lượng công an giữ vững bình yên từng địa bàn từ sớm từ xa

xây dựng củng cố duy trì lực lượng công an giữ vững bình yên từng địa bàn từ sớm từ xa

Đảm bảo kinh phí để chi trả chế độ chính sách cho người tham gia lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, chưa tham gia bảo hiểm y tế, chưa tham gia bảo hiểm xã hội mà bị ốm đau, bị tai nạn, bị thương, bị chết khi thực hiện nhiệm vụ. Bảo đảm hướng dẫn thi hành luật một cách cụ thể và phù hợp với.
bảo đảm hướng dẫn thi hành luật một cách cụ thể và phù hợp với thực tiễn
bảo đảm hướng dẫn thi hành luật một cách cụ thể và phù hợp với thực tiễn
Các đơn vị mà có tác động bởi cái luật đó để chúng ta hoàn thiện và chúng ta làm các quy trình để trình Chính phủ ban hành nghị định cũng như là trình Bộ trưởng ban hành thông tư, đảm bảo có hiệu lực đúng cái thời điểm mà luật có hiệu lực.
Tránh cái tình trạng là một số những cái luật khi đã có hiệu lực rồi nhưng mà rất lâu sau đó thì mới có cái nghị định và thông tư để hướng dẫn thi hành.
Đây là các mẫu thiết kế trang phục, huy hiệu, phù hiệu, trang thiết bị của lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã được các đơn vị chức năng của Bộ Công an nghiên cứu đề xuất.
Tiêu chuẩn định mức về phương tiện, thiết bị, chế độ chính sách cho lực lượng này cũng đã được nghiên cứu kỹ lưỡng để hướng dẫn các địa phương thực hiện.
Quá trình quản lý sử dụng các trang thiết bị phương tiện đảm bảo thống nhất, hiệu quả, tránh lãng phí.
Hậu cần là bây giờ là chúng ta phải chủ động chứ không phải là thụ động. Ngay.
Ngay từ ban đầu khi luật chúng ra thì chúng tôi đã họp Đảng ủy và lãnh đạo cục và các cái phòng chuyên môn để xây dựng cái kế hoạch triển khai đi thực hiện mùng 1 tháng 7 đi vào cuộc sống hiệu quả và kịp thời.
Phải tránh lãng phí và đi vào thực tiễn của cái công việc của mình rất cần thiết cho công việc.
Và phải nghiên cứu để làm sao mỗi vùng miền nó có một cái đặc thù khác nhau.
Ví dụ như là phía phía Nam chẳng hạn có vùng sông nước, rồi miền Bắc thì miền núi cao, thì mình làm sao là mình phải suy nghĩ và nghiên cứu để tham mưu cho bộ.
Những cái công tác mà kể cả về trang phục, kể cả về lĩnh vực về trang thiết bị phục vụ hỗ trợ.
Khi mà chúng ta xây dựng một cái dự thảo luật để ra cái dự thảo luật này nó bao quát được mọi cái quan hệ xã hội, giải quyết được những cái tồn tại hạn chế mà thực tiễn xã hội đang gặp phải.
Thì chúng ta phải, như tôi đã nói là chúng ta phải lấy ý kiến một cách rất rộng rãi.
Đặc biệt là đối với người dân và đối với các chuyên gia, các nhà khoa học, các nhà nghiên cứu.
Để làm sao người ta nghiên cứu, người ta đóng góp cho mình những cái nội dung.
Mà người ta phát hiện được ở trong thực tiễn nó có nhưng luật thì chưa đề cập tới.
Và với cái tinh thần là cầu thị tối đa và tôn trọng mọi ý kiến phản biện.
Cho nên là gì, là so với cái dự thảo lần đầu, đối với dự thảo những cái lần sau và đến lúc mà trình ra Quốc hội.
Chúng tôi luôn luôn là lắng nghe và tiếp thu tối đa những cái ý kiến đóng góp, những cái chính sách mới, những cái nội dung mới mà có thể đưa được vào luật.
Để làm sao ấy khi mà luật được Quốc hội thông qua là chúng ta.
Có tính khả thi, giải quyết được những vấn đề mà đang tồn đọng ở trong đời sống xã hội.
Và nó có cái tuổi thọ là cao hơn, có nghĩa là cái sự ổn định của luật.
Công an các đơn vị địa phương khẩn trương chuẩn bị tốt các điều kiện, hoàn thành các nhiệm vụ triển khai luật theo đúng tiến độ đề ra.
Đây là vấn đề đã được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đặc biệt chỉ đạo sớm đưa luật đi vào cuộc sống.
Để người dân được thụ hưởng những chính sách mới và lợi ích khi phát huy vai trò của nhân dân.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở.

Thưa quý vị, những ngày qua, mưa đá, rông lốc.
Dồn dập trút xuống các bản làng nghèo miền Tây Nghệ An, khiến nhiều mái nhà không còn nguyên vẹn.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ công an huyện Kỳ Sơn được huy động cùng các cơ quan chức năng.
Đã giúp đỡ dọn dẹp, dựng lại nhà cửa để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Bất chấp cái nắng tới cháy da cháy thịt, từ Long An, Tiền Giang, Bến Tre tới Sóc Trăng.
Nơi đâu cũng thấy hình ảnh người chiến sĩ công an tất tả chạy ngược chạy xuôi.
Liên hệ tìm chỗ có nước ngọt để trở về cho bà con.
Hàng trăm nghìn lít nước ngọt đã được gửi trao.
Ngày không kịp thì vận chuyển cả đêm, cố gắng bằng mọi cách để bất cứ người dân nào cũng được dùng nước.
Niềm vui của bà con cũng chính là hạnh phúc của người chiến sĩ công an.
Với các hộ có hoàn cảnh khó khăn, người già yếu, neo đơn hay nằm sâu trong hẻm.
Xe bồn không tới được thì từng tổ chiến sĩ phân công nhau tác chiến nhanh bằng xe máy.
Chở từng can nước đến tận nhà cho người dân.
Sự nhiệt tình, cố gắng của những chiến sĩ công an là điều bất cứ người dân nào nơi vùng khô hạn đều có thể cảm nhận.
Những giọt nước nghĩa tình góp phần làm dịu đi cây nóng, cây nắng.
Để người dân bớt đi chút cơ cực, mát lòng ngày chờ mưa về. Trong phần tiếp.
Của bản tin, cảnh báo tình trạng gia tăng tội phạm cướp giật tài sản ghi nhận tại địa bàn huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Tin an ninh trật tự cập nhật.
Sau một ngày, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án sai phạm về đấu giá quyền sử dụng đất ở huyện Đông Anh, Hà Nội.
Gây thiệt hại ngân sách nhà nước.
35 tỷ đồng. Cuối giờ chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố tại phiên tòa đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Loan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Dược phẩm Vimedimex, viết tắt là Tập đoàn Vimedimex, từ 30 đến 36 tháng tù, cho hưởng án treo về tội vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản.
Sau khi phân tích, đánh giá hành vi phạm tội của từng bị cáo cũng như áp dụng các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo mức án như sau. Nguyễn Thị Loan, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vimedimex từ 30 đến 36 tháng tù cho hưởng án treo. Nguyễn Quang Hưng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Bất động sản Thanh Trì, Phó Tổng Giám

Đối tượng bị bắt là Lò Văn Phát, trú tại huyện Sông Mã, tang vật thu giữ gồm 6.510 viên ma túy tổng hợp với khối lượng hơn 716 gram, một xe máy, một điện thoại di động và một con dao.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phát khai nhận đã mua số ma túy trên của Sộng A Hông, chú huyện Sông Mã với giá là 20 triệu đồng.
Khi Phát đang mang số ma túy trên đi tiêu thụ thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sơn La đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Sộng A Hông là đồng phạm của Phát, hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội liên tục xảy ra những vụ cướp giật, trộm cắp tài sản của người đi đường, nhà dân.
Mặc dù lực lượng công an đã đưa ra nhiều cảnh báo cũng như là phương thức hoạt động của các đối tượng.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều người trở thành nạn nhân của các đối tượng tội phạm.
Cuối tháng 3 vừa qua, Công an xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội nhận được đơn trình báo của người dân.
Khi bị hai đối tượng lạ mặt giật mất chiếc điện thoại iPhone 15 Pro Max.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an xã Tam Hiệp phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện nhanh chóng vào cuộc xác minh đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định hai đối tượng gây án là Chu Tuấn Việt và Phùng Đức Hưởng.
Cùng sinh năm 2006, trú tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đầu tiên là cháu vào một lúc lâu không thấy có ai sơ hở thì cháu định quay về.
Gặp chị này, chị vừa đi từ trong cái quán tạp hóa gần đấy ra, thấy chị một tay bấm điện thoại.
Thì hai bọn cháu quay lại để cướp giật tài sản.
Cháu lái xe thì cháu có bảo Việt là một tay ôm vào người trước để cướp.
Ví dụ trừ khi người ta giữ lại điện thoại hay giữ tay để phòng ngừa ngã đằng sau.
Thì Việt có làm theo, Việt cướp thành công được chiếc điện thoại rồi bảo cháu bỏ chạy.
Đi ở trên đường có ai sơ hở thì mình lấy thôi ạ.
Còn không bàn bạc là phải cướp phụ nữ hay là người già hay là chị em ạ.
Qua điều tra cho thấy, các đối tượng mặc dù có tuổi đời rất trẻ.
Nhưng có sự chuẩn bị kỹ lưỡng trong quá trình thực hiện.
Các đối tượng đeo khẩu trang, mặc quần áo kín mít, tháo biển số xe.
Phương tiện thực hiện gây án cũng được bọn chúng độ chế.
Từ đó khiến cho công tác truy đuổi phát hiện gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt, cơ quan công an cũng cho biết thêm.
Do nghiện đánh bạc tài xỉu trên mạng xã hội.
Chu Tuấn Việt đã nợ số tiền khoảng 200 triệu đồng.
Nên Việt đã rủ Hưởng đi cướp tài sản để lấy tiền trả nợ.
Tội phạm dưới tuổi vị thành niên vi phạm pháp luật.
Thì đang có cái chiều hướng gia tăng và phát triển rất là phức tạp.
Lãnh đạo công an huyện chúng tôi cũng đã quan tâm và chỉ đạo.
Là kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm này.
Xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Chứ không có việc là.
Vì các cháu dưới 18 tuổi mà có những cái nhân nhượng hay là bỏ lọt tội phạm.
Theo Công an tp Hà Nội.
Hiện nay tình trạng cướp, cướp giật trên địa bàn thành phố đang có tính chất phức tạp.
Các đối tượng không chỉ trẻ hóa mà hành vi còn rất manh động.
Liều lĩnh, sẵn sàng hành hung chống trả nếu bị truy bắt.
Do vậy, công an thành phố khuyến cáo người dân.
Cần phải nâng cao ý thức trong việc bảo vệ tài sản.
Không mang nhiều tài sản có giá trị ra đường.
Không nghe điện thoại khi tham gia giao thông.
Để tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc. Kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Công an thành phố Sơn La đã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức
Năng phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng bị bắt là Lò Văn Phát, trú tại huyện Sông Mã, tang vật thu giữ gồm 6.510 viên ma túy tổng hợp có khối lượng hơn 716 gram. Tại cơ quan công an, Phát khai nhận mua số ma túy trên của Sông A Hông cùng trú tại huyện Sông Mã với giá 20 triệu đồng.
Khi đang mang đi tiêu thụ thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sơn La.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Sộng A Hồng.
Hai đối tượng thực hiện nhiều vụ trộm cắp trên địa bàn quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 16 tháng 4.
Lực lượng công an đã mật phục bắt quả tang Trần Quốc Minh, sinh năm 1989, cầm đầu.
Cùng với Trần Quốc Linh sinh năm 1993, đều trú tại thành phố Đà Nẵng.
Đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại khu vực phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đã khởi tố vụ án.
Khởi tố hai bị can để tiếp tục điều tra.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An ngày hôm nay đã hoàn tất bàn giao 21 thùng hàng.
Chứa 420 cá thể động vật hoang dã quý hiếm cho lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Pumat.
Để chăm sóc, thả lại tự nhiên theo đúng quy định.
Đây là tăng vật mà đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh.
Đã phát hiện bắt giữ trong quá trình tuần tra kiểm soát vào tối ngày 15 tháng 4 vừa qua.
Cụ thể vào tối ngày 15 tháng 4, tại đường Dũng Quyết, thành phố Vinh.
Tổ tuần tra phát hiện xe ô tô do Chảo A Lai.
Chú tại tỉnh Cao Bằng điều khiển, đang vận chuyển 420 cá thể động vật hoang dã quý hiếm còn sống.
Như vẹt, nhím, lười, chuột túi, cầy, rùa, khỉ, chăn và rắn.
Làm việc với cơ quan chức năng, Chảo A Lai không xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Và khai nhận vận chuyển cho một người không quen biết từ tỉnh Hà Tĩnh ra tỉnh Hà Nam.
Để nhận 15 triệu đồng tiền công.
Chiều nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Phước cho biết.
Nắng nóng tiếp tục kéo dài trên địa bàn tỉnh đã khiến mực nước tại các ao hồ chứa.
Tiếp tục xuống thấp, một số hồ thì đã cạn kiệt.
Tại thời điểm vào ngày 15 tháng 4, mực nước các hồ chứa tiếp tục xuống thấp.
So với mực nước dâng bình thường.
Có 5 hồ giảm từ 2,2 đến 2,6 mét.
Mực nước các công trình thủy điện chính trên sông Bé thấp hơn dưới mức nước dâng bình thường.
Cụ thể, công trình thủy điện Thác Mơ 6,11 m, công trình thủy điện Srok Phurmiêng 1,13 m.
Công trình thủy điện Cần Đơn 1,12 m.
Hiện tỉnh Bình Phước có 41 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung.
Trong đó có 25 công trình sử dụng nguồn nước mặt, 16 công trình sử dụng nguồn nước ngầm.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay đã có 12 công trình không hoạt động.
Trước tình hình các người dân ở các vùng hạ huyện Cần Giuộc của tỉnh Long An.
Thiếu nước ngọt sinh hoạt trầm trọng do hạn hán và xâm nhập mặn kéo dài.
Công an huyện Cần Duộc đã tổ chức chương trình cấp nước sạch tại nhà.
Cho các hộ dân vùng sâu vùng xa, người già yếu neo đơn gặp khó khăn.
Trong để lại. Công an huyện Cần Giuộc đã kịp thời vận động nguồn nước sạch.
Và huy động 20 cán bộ chiến sĩ vận chuyển nước sạch bằng xe mô tô đến tận nhà người dân.
Hàng tuần công an huyện tổ chức cấp nước sạch trong 4 ngày.
Mỗi ngày cấp nước sạch tại một xã.
Mỗi hộ dân sẽ được cấp 180 lít nước sạch và hai lốc nước uống đóng chai.
Chỉ trong ngày đầu tiên thực hiện tại xã Tân Tập, cán bộ chiến sĩ công an huyện Cần Giuộc.
Đã vận chuyển hơn 21,5 mét khối nước và 120 lốc nước đóng chai đến.